Theo thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống COVID-19, tính đến 18 giờ ngày hôm nay 29 tháng 9,
Cả nước ghi nhận 17 ca mắc COVID-19 mới.
Và sau đây là những thông tin cập nhật về tình hình dịch bệnh, mời quý vị cùng theo dõi.
Tính từ 6 giờ đến 18 giờ ngày 29 tháng 9, Việt Nam ghi nhận thêm 17 ca mắc COVID-19 mới.
Đều đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh, nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 1.090.
Trong ngày, cả nước có thêm 8 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Như vậy, trong tổng số 1.094 ca mắc đã có số ca điều trị khỏi là 1.007 ca.
Số ca còn đang điều trị là 52 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là.
15.897 người, trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 270 người.
Cách ly tập trung tại cơ sở khác.
tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là mười năm tám trăm linh hai người